Liên minh Diễn đàn Doanh nghiệp Việt Nam vừa tổ chức họp báo công bố báo cáo kế hoạch năng lượng sản xuất tại Việt Nam 2.0 tại Hà Nội.
Báo cáo đã đưa ra chiến lược phát triển năng lượng dựa trên những nguồn năng lượng tại Việt Nam với trọng tâm là năng lượng tái tạo.
Trong kế hoạch năng lượng sản xuất tại Việt Nam 2.0, Liên minh Diễn đàn Doanh nghiệp Việt Nam đã cập nhật và sửa đổi báo cáo với 6 khuyến nghị.
Khuyến khích các chuyên gia năng lượng trong khu vực tư nhân tham gia hỗ trợ xây dựng tổng sơ đồ điện 8, trong đó đặc biệt lưu ý phát triển năng lượng tái tạo, khí, pin lưu trữ và sử dụng hiệu quả năng lượng.
Khuyến khích nhà đầu tư tư nhân phát triển các dự án năng lượng tái tạo có quy mô lớn và nhỏ.
Chuẩn hóa hợp đồng mua bán điện trực tiếp và hợp đồng mua bán điện thành hợp đồng có khả năng được chấp nhận cấp vốn quốc tế, được sử dụng toàn cầu cũng như tại các nước ASEAN.
Công bố lộ trình giá bán lẻ điện đến năm 2025, đánh giá nhu cầu cấp thiết về phát triển hệ thống lưới điện truyền tải và cách thức phát triển hạ tầng lưới điện có chi phí thấp nhất, đánh giá nguyên nhân và giải pháp cường độ sử dụng năng lượng rất cao và ngày càng tăng so với các nước có GDP tương đương.
Tại họp báo, trưởng nhóm công tác điện và năng lượng VBF cũng đã nhấn mạnh về vai trò của khối tư nhân trong các dự án năng lượng, nhất là sau khi nghị quyết 55 được ban hành.